Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có gần 300 di tích.
Và địa điểm di tích cách mạng kháng chiến gắn liền với cuộc kháng chiến của dân tộc ta và nhân dân thành phố Hà Nội.
Những di tích này đã trở thành những địa chỉ đỏ, là nơi giáo dục lòng yêu nước và văn hóa cho nhiều thế hệ.
Và hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến thăm một di tích cách mạng đặc biệt.
Một căn nhà nhỏ nằm trên phố Hàm Long, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, nơi mà tôi đang đứng đây là số nhà 5D phố Hàm Long.
Cách đây 91 năm, để đáp ứng những đòi hỏi của lịch sử.
Và xu hướng tất yếu của cách mạng Việt Nam.
Chính tại căn nhà lịch sử này, những thành viên của Tổ chức Việt Nam Thanh niên Cách mạng Đồng chí Hội tại Hà Nội đã xóa bỏ hội.
Chính thức thành lập chi bộ 5D Hàm Long, chi bộ cộng sản đầu tiên của nước ta.
Chi bộ này gồm 8 người do đồng chí Trần Văn Cung làm bí thư chi bộ.
Năm 1928, thì tổ chức thanh niên của Kỳ bộ Bắc Kỳ đã thuê căn nhà 5D phố Hàm Long làm trụ sở hoạt động bí mật.
Nhà Lam Đê lúc đó được giao cho vợ.
Chồng đồng chí Trần Văn Cung và đồng chí Nguyễn Thị Liên đến đây ở và trông nom ngôi nhà. Ngôi nhà.
D này thì là rộng 24 mét vuông nhưng được chia ra làm hai phòng.
Phía trước là phòng khách, sau là giường ngủ và tiếp theo có một khu sân nhỏ.
Vậy tại sao các đồng chí lại lựa chọn căn nhà 5D làm trụ sở hoạt động bí mật?
Bởi vì là nhà 5D bên trái thì giáp nhà 5C, bên phải thì giáp một ngõ hẻm nhỏ.
Ngõ này thì là trước kia là nơi đổ thùng vệ sinh cho cả dãy phố.
Đặc biệt nữa, ngõ này lại thông sang phố Lê Văn Hưu.
Và trong trường hợp bị động thì các đồng chí ngồi bộ Tràng Kỷ họp về phương hướng, bàn về phương hướng hoạt động cách mạng.
Thì có thể là luồn ra phía sau và thoát sang khố khác.
Tại căn nhà này, vào một đêm cuối tháng 3 năm 1929, 7 đồng chí đã tham gia thành lập chi bộ Cộng sản đầu tiên ở Việt Nam.
Thì chi bộ cộng sản đầu tiên đã bàn đến nhiều việc, thì trong đó nhấn mạnh những công việc là.
Cần phải đưa cái chủ trương thành lập các tổ chức cộng sản ra cái đại hội của Hội Thanh niên Cách mạng Bắc Kỳ.
Đến ngày 13 tháng 5 năm 1929 thì Đông Dương Cộng sản Đảng đã được thành lập.
Chính cái sự thành lập của Đông Dương Cộng sản Đảng xuất phát từ chi bộ cộng sản đầu tiên là hạt nhân ấy.
Thì nó như một cái tia lửa đã gây ra những.
Đám lửa cách mạng. Và đến chúng ta biết đến đầu năm 1930 thì lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc.
Là người đã thực hiện cái sứ mệnh lịch sử là gom những đám lửa cách mạng đó thành một ngọn lửa cách mạng to lớn hơn.
Sự kiện thành lập chi bộ Cộng sản đầu tiên ở Việt Nam có ý nghĩa thúc đẩy mạnh mẽ sự chuyển hướng của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên.
Thành một chính đảng cộng sản phù hợp với yêu cầu cấp bách của cách mạng Việt Nam.
Mở ra điều kiện cho sự ra đời của chính đảng vô sản đầu tiên ở nước ta.
Và chính từ hạt nhân là chi bộ Cộng sản đầu tiên, ngày 3 tháng 2 năm 1930, Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập.
Đã giải quyết sự khủng hoảng về đường lối và giai cấp lãnh đạo cách mạng.
Khởi đầu cho sự thay đổi hoàn toàn vận mệnh đất nước và triệu triệu con người Việt Nam.
Đến đây thì em học được rất nhiều điều về những cái điều kiện hoạt động khó khăn mà các lão thành đồng chí, anh hùng cách mạng đã phải trải qua.
Để có thể đưa nước ta đến với độc lập dân tộc. Và em nghĩ là với vai trò là một người con của thế hệ mai sau.
Thì em phải học tập thật là tốt để mai sau có thể kiến thiết cho đất nước và không phụ lòng các anh hùng dân tộc đã cất công xây dựng đất nước.
Sự kiện thành lập tri bộ Cộng sản đầu tiên ở Việt Nam có ý nghĩa thúc đẩy mạnh mẽ sự chuyển hướng của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên.
Thành một chính đảng cộng sản phù hợp với yêu cầu cấp bách của cách mạng Việt Nam.
Mở ra điều kiện cho sự ra đời của chính đảng vô sản đầu tiên ở nước ta.
Và chính từ hạt nhân là tri bộ cộng sản đầu tiên.
Ngày ba tháng 2 năm một nghìn chín.
Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập, đã giải quyết sự khủng hoảng về đường lối và giai cấp lãnh đạo cách mạng.
Khởi đầu cho sự thay đổi hoàn toàn vận mệnh đất nước và triệu triệu con người Việt Nam.